Từ ngày 1 tháng 1 năm 2017, Luật Báo chí năm 2016 thay thế Luật Báo chí năm 1989 chính thức có hiệu lực.
Theo đó sẽ có thêm nhiều quy định mới tạo hành lang pháp lý cho các cơ quan, tổ chức, cá nhân tham gia hoạt động báo chí.
Theo Điều 25 Luật Báo chí năm 2016 nêu rõ, nhà báo được hoạt động báo chí trên lãnh thổ nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Hoạt động báo chí ở nước ngoài theo quy định của pháp luật và được pháp luật bảo hộ trong hoạt động nghề nghiệp.
Được khai thác, cung cấp và xử lý thông tin trong hoạt động báo chí theo quy định của pháp luật.
Điều 25 quy định nhà báo được đến các cơ quan, tổ chức để hoạt động nghiệp vụ báo chí.
Khi đến làm việc, nhà báo chỉ cần xuất trình thẻ nhà báo.
Theo đó, các cơ quan, tổ chức có trách nhiệm cung cấp cho nhà báo những tư liệu, tài liệu không thuộc phạm vi bí mật nhà nước.
Bí mật đời tư của cá nhân và bí mật khác theo quy định của pháp luật.
Việc nhà báo khi đến các cơ quan, tổ chức để hoạt động nghiệp vụ báo chí.
Làm việc chỉ cần xuất trình thẻ nhà báo được quy định trong Luật Báo chí năm 2000.
Đã góp phần hạn chế số vụ gây cản trở nhà báo khi đến làm việc tại một số cơ quan tổ chức.